Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Cường, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Hằng, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Cảnh Thụy, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Trần Đức Thọ, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Đa Hội, phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh về tội không thi hành án.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động chứa chấp các đối tượng
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.